Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đang khẩn trương xác minh làm rõ thông tin có liên quan tới vụ bé gái 3 tuổi cấp cứu trong tình trạng hôn mê, xuất hiện dị vật ở trong hộp sọ.
Cụ thể, vào chiều ngày 18 tháng 1, thông tin từ Công an huyện Thạch Thất đang tiến hành điều tra vụ bé gái 3 tuổi hôn mê xuất hiện dị vật ở trong đầu ở xã Canh Nậu.
Thông tin ban đầu cho biết 17 giờ 23 phút, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận một bé gái 3 tuổi ở xã Canh Nậu, Thạch Thất nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật.
Bệnh nhi được đặt ống chụp phim chẩn đoán. Sau khi chụp X-quang, nhận thấy trong hộp sọ của cháu bé có những dị vật lạ giống như đinh, tổng cộng 9 cái.
Do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng, kèm với dấu hiệu bất thường, bệnh nhi đã được chuyển lên tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết hiện giờ cháu bé đang chuyển biến xấu, tình trạng nguy kịch.